Kính chào quý vị và các bạn, đã vào giữa hè, mặt trời lên cao từ 5 giờ sáng, giấc ngủ vì thế mà cũng khó có thể dài thêm. Vận động cơ thể bằng một vài động tác thể dục nhẹ nhàng, hít thở không khí.
Trong lành. Dậy sớm chắc chắn sẽ mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe và quý vị cũng có thêm thời gian để làm thêm nhiều việc ý nghĩa hơn trong ngày. Vâng, về thời tiết thì hôm nay tiếp tục là một ngày nắng gắt, ở nhiều nơi có thể lên tới 37 38 độ C. Nóng khô có thể gây ra tình trạng như là mất nước, mệt mỏi và kiệt sức. Quý vị có thể dễ dàng cảm nhận điều này khi mà môi và da khô hơn.
Cùng với việc dưỡng ẩm thì quý vị đừng quên bổ sung lượng nước cần thiết cho cơ thể.
Vâng, bản nhiệt độ chi tiết sẽ có ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị, sau 19 ngày làm việc, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 đã bế mạc.
Đây là kỳ họp tập trung đầu tiên sau thời gian họp trực tuyến do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhiều đại biểu đánh giá đây là kỳ họp hiệu quả, bám sát hơi thở của cuộc sống.
Tiếp tục thể hiện tinh thần đổi mới của Quốc hội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã quyết định nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Về kinh tế xã hội, ngân sách, tốc độ phục hồi sau đại dịch của nền kinh tế.
Các chính sách an sinh xã hội trong bối cảnh thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Cùng với đó, Quốc hội đã thông qua nhiều dự án luật, nghị quyết quan trọng.
tại kỳ họp này quốc hội đã quyết định nhiều vấn đề quan trọng của đất nước
Về phát biểu về kinh tế xã hội, về quốc phòng an ninh, phòng chống tiêu cực, lãng phí.
Nhất là trong công việc mà chất vấn và trả lời chất vấn các thành viên của chính phủ.
Có rất nhiều cái điểm mới.
Theo cái hướng là.
Đi thẳng vào vấn đề.
Và những cái vấn đề gì mà cần bổ sẻ, cần trao đổi, cần phải thảo luận.
Thì đi thẳng vào vấn đề và tìm những cái giải pháp để mang.
Tức là theo cái hướng là tìm giải pháp nó tốt nhất để mình có thể là mình tháo gỡ những khó khăn.
Và từ đó thì sẽ có cái kết luận của Quốc hội để mà tiếp tục giao cho chính phủ rồi các bộ ngành để mà thực hiện.
Điểm thành công của chương trình kỳ họp này đó là có bổ sung một số các cái nội dung.
Với cái dự thảo chương trình ban đầu nhưng mà vẫn đảm bảo thời gian và thậm chí là tiết kiệm về thời gian cho các đại biểu.
Và đặc biệt trong các cái phiên thảo luận tại hội trường về góp ý xây dựng luật.
Thì có nhiều ý kiến tranh luận để nhằm cái mục đích là hướng đến cái việc luật khi mà được Quốc hội xem xét thông qua.
Sẽ không chỉ có giá trị ở cái mặt đảm bảo tính chặt chẽ, thống nhất giữa các quy định với nhau.
Mà còn có cái tính xác thực.
Với thực tiễn và nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo cử tri khi mà theo dõi cái chương trình của kỳ họp Quốc hội.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập điều tra làm rõ vụ nghi án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến hai người tử vong, một người bị thương xảy ra vào dạng sáng ngày hôm qua.
Vào khoảng 3 giờ sáng qua, công an xã Bù Gia Mập nhận được tin báo cháy tại căn nhà bà.
Trần Thị Ngọc Vân tại thôn Bù Rên, xã Bù Gia Mập.
Ngay lập tức công an xã Bù Gia Mập đã phối hợp với các lực lượng chức năng đến hiện trường.
Khi phá cửa vào trong, lực lượng công an xã và người dân phát hiện ông Nguyễn Đình Nhi là chồng bà Vân đang hôn mê.
Nằm bất tỉnh ở phòng khách, bên cạnh có một chai thuốc sâu.
Tại phòng ngủ có hai nạn nhân nữ đã chết cháy gồm bà Trần Thị Ngọc Vân và bà Trần Thị Ngọc Tùng.
Thường trú tỉnh Quảng Nam. Ông Nhi sau đó được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Chỉ còn ít ngày nữa, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập không chuyên năm học 2022-2023 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Kỳ thi này thu hút gần 107.000 thí sinh, trong đó có hơn 300 thí sinh tự do.
Đây là kỳ thi đầu tiên trong năm 2022 lại có quy mô thí sinh dự thi lớn.
Vì vậy, công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi được xác định là phần việc quan trọng nhất.
Hiện tại các điểm thi đang gấp rút hoàn thành công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, đảm bảo kỳ thi diễn ra thành công.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương dự kiến sẽ đón 288 thí sinh.
Bảng sơ đồ khá chi tiết các phòng thi được đặt ngay cổng vào.
Camera giám sát tủ đựng đề thi đã được bật 24 trên 24.
Các phòng thi, phòng chờ, phòng cách ly cũng đã sẵn sàng.
Tôi cũng đã thực hiện đầy đủ về cơ sở vật chất, về các cái thiết bị.
Để theo yêu cầu để phục vụ tốt nhất cho cái kỳ thi này.
Đến thời điểm hiện tại thì tất cả những cái cơ sở vật chất, những cái thiết bị thì đã được chuẩn bị một cách đầy đủ.
Năm nay, điểm mới trong công tác đảm bảo an ninh an toàn đó là các điểm thi còn phải bố trí địa điểm an toàn.
Cách biệt phòng thi tối thiểu 25 mét để bảo quản vật dụng, tư trang cá nhân của thí sinh và các tài liệu.
Hiện các nhà trường đã khẩn trương lên phương án chuẩn bị phòng bảo quản đồ.
Sẽ chuẩn bị mỗi phòng thi.
Hoặc là một cái túi riêng.
Sau đó khi các em vào phòng thi thì yêu cầu tất cả các đồ đạc của các em không phục vụ cho kỳ thi đều để được vào túi này.
Sau đó cho niêm phong túi này và mang về cái khu vực để đảm bảo cách cái khu vực phòng thi của các em 25 mét.
Tuyển sinh lớp 10 là kỳ thi có sức cạnh tranh lớn, tác động trực tiếp đến an sinh xã hội của thành phố Hà Nội.
Và luôn có sức nóng từ khâu tổ chức đến các khâu làm thi.
Năm nay, mặc dù dịch bệnh COVID-19 đã tạm lắng.
Tuy nhiên, tại.
Các điểm thi, công tác phòng chống dịch cũng như lên phương án các tình huống thời tiết bất thường đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Và từng quận huyện đã có những ban chỉ đạo thi của các quận huyện.
Đã tổ chức kiểm tra cơ sở vật chất, trang thiết bị cũng như các điều kiện đáp ứng được yêu cầu phục vụ cho kỳ thi.
Với các điều kiện thời tiết trong tình hình hiện nay.
Thứ hai nữa là đối với cái việc mà thí sinh.
Triển khai thí sinh trong việc mà phòng chống dịch bệnh F0.
Thì đến thời điểm này thì các điểm thi đã bố trí các phòng thi dự phòng và chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Trang thiết bị bảo hộ cũng như là các thiết bị để phục vụ cho các phòng thi mà có thí sinh F0.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, tổng chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập không chuyên là gần 70.000.
Với con số gần 107.000 thí sinh đăng ký dự thi, thì đây được xem là cuộc thi có sức cạnh tranh lớn.
Điều này cũng đòi hỏi các điểm thi phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng với mục tiêu chuẩn bị kỳ thi thành công.
Món bún chả với công thức của bếp trưởng Đỗ Thị Hải Lý ở Đại sứ quán Anh tại Việt Nam.
Đã vinh dự được đưa vào cuốn sách nấu ăn kỷ niệm đại lễ Bạch Kim của nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị.
Đại sứ Anh tại Việt Nam ông Gareth Ward giới thiệu trong cuốn sách rằng bún chả là niềm tự hào của ẩm thực Hà Nội.
Không người dân địa phương hay khách du lịch nào có thể cưỡng lại mùi hương của chả nướng khi đi qua những hàng ăn trên phố.
Nhân kỷ niệm 70 năm trị vì của nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị.
Đại sứ quán Anh trên toàn thế giới đã cùng sưu tầm những công thức món ăn được phục vụ trong các chuyến thăm của Hoàng gia Anh.
Đổi mới công tác vận động quần chúng, tạo chuyển biến trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Bộ Tài chính đề xuất giảm kịch sàn thuế bảo vệ môi trường đối với mặt hàng xăng dầu.
Thưa quý vị, công tác vận động quần chúng là nhiệm vụ quan trọng của lực lượng công an.
Nhằm huy động sự tham gia của người dân trong giải quyết những yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Và là điều kiện cơ bản để nhân dân thực hiện quyền làm chủ trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Bằng rất nhiều cố gắng nỗ lực, thời gian qua, Bộ Công an đã xây dựng và duy trì hơn 3.600 mô hình.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các mô hình điển hình được phát triển đa dạng, phong phú, thiết thực, có hiệu quả, mang tính xã hội hóa cao.
Đã phát huy được vai trò làm chủ, tính tích cực của nhân dân.
Theo phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ ở cơ sở, góp phần xây dựng xã hội bình yên, trật tự, văn minh.
Là cơ sở để xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân và thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Và nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới cũng đang đặt ra những thách thức yêu cầu.
Phải đổi mới toàn diện từ nội dung cho đến các cách thức thực hiện công tác vận động quần chúng xây dựng phong trào.
Xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình có hơn 4.360 hộ dân với gần 14.400 nhân khẩu.
Địa bàn đông dân, xã đã từng rất phức tạp về tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là tình trạng mua bán ma túy, cờ bạc, trộm cắp.
Năm 2020, lực lượng công an chính quy được tăng cường về xã với 5 đồng chí.
Hơn 20 đồng chí công an xã bán chuyên trách tình nguyện tiếp tục gắn bó, hỗ trợ lực lượng công an tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Cùng với đó là huy động sự tham gia quần chúng nhân dân vào các mô hình tự phòng tự quản.
Từ đó, tình hình an ninh trật tự đã có những bước chuyển rõ nét.
Sau khi mà chúng tôi về thì chúng tôi đã triển khai những cái biện pháp nghiệp vụ liên quan đến lực lượng công an.
Trong đó có sự hỗ trợ đắc lực của lực lượng công an viên.
Nay là cái lực lượng an ninh cơ sở tại cơ sở.
Tổ chức tuần tra khép kín địa bàn, cung cấp cho chúng tôi rất nhiều thông tin có giá trị liên quan đến an ninh trật tự.
Giúp lực lượng công an xã nắm tình hình, nắm được hoạt động của các loại đối tượng để từ đó có biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Từ những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự cho đến tuyến biên giới, biển đảo, vùng sâu, vùng xa.
Bộ Công an đã xây dựng hơn 3.600 mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn việc xây dựng phong trào với tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự. Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng đã tích cực phối hợp với các công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện các mô hình dân vận khéo trong lực lượng công an nhân dân. Trong những năm qua thì cũng đã có hàng trăm mô hình dân vận khéo của lực lượng công an nhân dân. Thế rồi là cũng đã xuất hiện nhiều cái tấm gương mưu trí dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để đáp ứng được yêu cầu bảo vệ an ninh Tổ quốc trong giai đoạn hiện nay thì công tác vận động quần chúng, xây dựng phong trào.
Sẽ cần phải tập trung vào những nhiệm vụ giải pháp cụ thể như thế nào để từng bước tháo gỡ được những khó khăn vướng mắc trong chế độ chính sách?
Tạo điều kiện cho lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đủ sức hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Và quan trọng nhất là có thể lan tỏa được những mô hình cách làm hay để nhân dân cùng làm, cùng tham gia với lực lượng.
Công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nội dung sẽ có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời trực tuyến là Đại tá Nguyễn Thanh Bình.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Xin chào Đại tá Nguyễn Thanh Bình, thưa đồng chí, đồng chí đánh giá như thế nào về vai trò của việc xây dựng và duy trì các phong trào?
Huy động sự tham gia của người dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thời gian vừa qua chúng ta thấy là nhân dân thực tế trong công tác phòng chống tội phạm.
Nhân dân đã cung cấp cho lực lượng công an và hỗ trợ cho lực lượng công an hàng triệu nguồn tin.
Trong việc tố giác tin báo tội phạm, rồi là cải tạo những người lầm lỗi tại khu dân cư.
Và vận động nhân dân chấp hành các pháp luật về an ninh trật tự.
Và chúng ta thấy là trong cái quá trình thời gian gần đây ấy, khi mà lực lượng công an chính quy được tăng cường xuống cấp xã.
Quần chúng nhân dân lại có cơ hội để được cung cấp các tin báo tố giác tội phạm.
Và những tâm tư nguyện vọng để đóng góp cho lực lượng công an nhằm xây dựng một môi trường bình yên.
Tại từng khu dân phố, xã phường, xóm ấp tại cơ sở.
Và một cái thực tế chứng minh cho cái vai trò quần chúng trong thời gian vừa qua.
Chúng ta thấy là từ các tin báo tố giác tội phạm đấy thì lực lượng công an đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Có những giải pháp kịp thời để xử lý những vấn đề.
Mà là nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm ngay từ cơ sở, ngay trong từng hộ gia đình, ngay trong từng khu dân phố.
Thế và chúng tôi cũng rất vui mừng để thông báo mọi người là theo kết quả chúng tôi nắm được.
Số liệu tôi nắm được thì trong 5 tháng đầu năm.
Thì phạm pháp hình sự đã giảm 12,75% so với năm 20.
Và so với năm 2019 trước khi có dịch Covid thì giảm đến tận là 23,67%. Vâng, những con số cho thấy hiệu quả rất rõ.
Vậy thì làm thế nào để có thể phát huy được mạnh mẽ hơn nữa hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc?
Kết hợp chặt chẽ các biện pháp vận động quần chúng với các biện pháp cơ bản của lực lượng công an.
Trong việc tấn công trấn áp tội phạm, đổi mới hình thức và nâng cao được chất lượng phong trào.
Ở các địa bàn trọng điểm chiến lược phức tạp về an ninh trật tự, thưa đồng chí?
Theo tôi thì trong thời gian tới, để phát huy được mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để huy động được các tầng lớp nhân dân vào công tác phòng chống tội phạm tại cơ sở.
Thì có mấy cái vấn đề chúng ta cần phải tập trung quan tâm.
Thứ nhất là về cấp ủy chính quyền các cấp, đặc biệt là cấp cơ sở.
Chúng ta phải quán triệt và thực hiện nghiêm túc hai cái kết luận của Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Đó là kết luận số 13 và kết luận số 15 về tiếp tục thực hiện cái chỉ thị 48 của Bộ Chính trị.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Và kết luận số 15 tiếp tục thực hiện chỉ thị 46 của Ban Bí thư.
Phải tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Tại hai văn bản này xác định rất rõ cái trách nhiệm cấp ủy chính quyền.
Và các ban ngành đoàn thể cũng như là đặc biệt là các đảng viên.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Và trong đó có một cái nhiệm vụ tối quan trọng, đó là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấy thì về cái nhận thức là như vậy.
cái thứ hai là cái nhận thức là như vậy
Vai trò của lực lượng công an, thì lực lượng công an đã tăng cường công an chính quy xuống cấp xã.
Thì các lực lượng công an chính quy tại cấp xã thì phải kịp thời nắm bắt tình hình.
Và tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Và từ đó có những cái giải pháp đảm bảo bình yên, đem lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Làm sao mà tạo cho người dân cảm thụ được cái môi trường bình yên.
Và người ta cảm thấy mình có lợi ích trong cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Một cách thiết thực hiệu quả.
Thì tôi nghĩ là.
Người dân sẽ tích cực tham gia.
Vâng, đúng như đồng chí chia sẻ thì rõ ràng là để cho người dân cảm thấy bình yên.
Và họ cảm thấy có lợi ích khi mà tham gia phong trào.
Thì các chế độ chính sách và các hình thức động viên khen thưởng cũng phải thật sự là kịp thời.
Và tạo được sự lan tỏa.
Đồng chí có thể chia sẻ thêm cụ thể hơn về vấn đề này được không ạ?
Chúng ta thấy là riêng đối với lực lượng công an.
Thì trong thời gian vừa qua thì công tác phát hiện nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Trong công tác phòng chống tội phạm.
Những quần chúng mà không quản ngại.
Nguy hiểm đến tính mạng.
Và có cái lòng nhiệt thành đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thì lực lượng công an đã rất kịp thời tổ chức.
Việc thăm hỏi, động viên, khen thưởng.
Đối với lại các quần chúng này.
Cũng như các thân nhân gia đình của những người đã bị thương và hy sinh.
Thế còn trong thời gian tới thì chúng ta thấy là.
Công tác thi đua khen thưởng này cũng cần được các cấp ủy chính quyền.
Thế và đặc biệt là chúng ta phải xã hội hóa cái này.
Để làm sao mà.
Cái người mà hy sinh quyền lợi cho cộng đồng.
Thì người ta cũng.
Cảm giác là được ủng hộ, được quan tâm, được chia sẻ, được động viên, được khích lệ.
Thế và chúng ta phải kịp thời nhân rộng bằng nhiều hình thức.
Các cái diễn đàn biểu dương, ở các cái hội nghị, ở các cái khu dân phố và ở các phong trào.
Cái này cũng là một cái để chúng ta động viên khuyến khích.
Và xây dựng một cái phong trào rộng khắp và mạnh mẽ.
Để huy động quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và tham gia tốt vào công tác phòng chống tội phạm nói chung.
Vâng, xin cảm ơn Đại tá Nguyễn Thanh Bình với những chia sẻ cụ thể vừa rồi.
Tiếp theo sẽ là thông tin về những chính sách mới đáng chú ý.
Trong đó có chi tiết ba nhóm thí sinh sẽ được xét tuyển thẳng đại học năm 2020.
Theo quy chế tuyển sinh đại học, tuyển sinh cao đẳng ngành giáo dục mầm non.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành.
Có 3 nhóm thí sinh được xét tuyển thẳng.
Trong kỳ thi tuyển sinh năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, nhóm thứ nhất gồm anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chiến sĩ thi đua toàn quốc được tuyển thẳng vào các ngành chương trình do cơ sở đào tạo quy định.
Thứ hai, thí sinh đạt thành tích cao trong các kỳ thi, cuộc thi, giải đấu cấp quốc gia hoặc quốc tế.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức, cử tham gia.
Được xét tuyển thẳng trong năm tốt nghiệp trung học phổ thông hoặc tốt nghiệp trung cấp các trường năng.
Khiếu nghệ thuật vào các ngành phù hợp với môn thi, nội dung đề tài hoặc nghề dự thi, thi đấu, đoạt giải.
Thứ ba, thí sinh có bằng trung cấp ngành sư phạm loại giỏi trở lên hoặc có bằng trung cấp ngành sư phạm.
Loại khá và có ít nhất 2 năm làm việc đúng ngành được xét tuyển thẳng vào ngành giáo dục mầm non trình độ cao đẳng.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ban hành kế hoạch tăng cường công tác quản lý, giảm thiểu, tái sử dụng, tái chế.
và xử lý chất thải nhựa trên địa bàn tp hcm giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi
theo đó thành phố sẽ dừng sản xuất nhập khẩu sản phẩm nhựa dùng một lần bao bì nhựa khó phân hủy sinh học

Dừng sản xuất, nhập khẩu sản phẩm nhựa dùng một lần, bao bì nhựa khó phân hủy sinh học và sản phẩm hàng hóa chứa vi.
Trừ trường hợp sản xuất để xuất khẩu và trường hợp sản xuất nhập khẩu bao bì nhựa khó phân hủy sinh học.
Để đóng gói sản phẩm hàng hóa bán ra thị trường theo quy định, đồng thời giảm thiểu 75% chất thải nhựa phát sinh trên biển Cần Giờ.
Trước diễn biến tăng của giá xăng dầu thế giới, Bộ Tài chính đang tiếp tục cùng các bộ ngành nghiên cứu.
Đề xuất giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với các mặt hàng xăng dầu, mỡ nhờn xuống bằng mức sàn.
Trong khung mức thuế này. Thời gian qua, Bộ Tài chính đã đề xuất và được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua.
Việc giảm 50% mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu diesel, dầu nhờn và giảm 70% mức thuế này.
Đối với dầu hỏa để góp phần bình ổn giá xăng dầu trong nước.
An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với phần điểm báo.
Thưa quý vị, Bộ Công an đang đẩy nhanh.
Tiến độ sản xuất hộ chiếu phổ thông không gắn chip theo mẫu mới để cấp cho công dân Việt Nam ở trong nước.
Và công dân Việt Nam đang ở nước ngoài từ ngày 1 tháng 7 năm nay.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Theo đó, hộ chiếu mẫu cũ cấp sau thời điểm ngày 1 tháng 7 năm 2022 sẽ không có giá trị.
Với những công dân có hộ chiếu mẫu cũ được cấp trước ngày 1 tháng 7 sẽ tiếp tục sử dụng đến hết thời gian ghi trong hộ chiếu.
So với mẫu hiện hành, mẫu hộ chiếu phổ thông mới có nhiều cải tiến.
Được thiết kế công phu.
Trên mỗi trang là hình ảnh tiêu biểu phong cảnh hình tượng về chủ quyền quốc gia.
Di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước như Vịnh Hạ Long, Kinh đô Huế, Đền Hùng, phố cổ Hội An.
Bến cảng Nhà Rồng, cột cờ Lũng Cú.
Bên cạnh đó, mẫu hộ chiếu phổ thông mới đảm bảo các kỹ thuật bảo an, khó làm giả.
Đối với các mẫu hộ chiếu ngoại giao công vụ phổ thông gắn chip điện tử.
Bộ Công an dự kiến sẽ cấp phát cho công dân vào quý 3 năm nay.
Bộ Công Thương đã xây dựng đề án trình chính phủ nâng mức dự trữ xăng dầu lên một tháng.
Lộ trình thực hiện từ nay tới năm 2025, tức là gấp khoảng 4 lần hiện nay.
Bộ Công Thương đang lấy ý kiến Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư về đề án này.
Thông tin đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Đại diện Vụ Kế hoạch Bộ Công Thương cho biết theo quy định hiện nay về cơ cấu dự trữ xăng dầu của Việt Nam.
Đến từ ba nguồn: dự trữ thương mại tại các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đầu mối.
Và thương nhân phân phối 5 ngày, dự trữ sản xuất tại hai nhà máy lọc dầu và dự trữ quốc gia.
Hiện nguồn dự trữ quốc gia Việt Nam tương đối mỏng, khoảng 5 đến 7 ngày sử dụng.
Nhưng để đảm bảo an ninh năng lượng, mức này là không đủ.
Theo quy định, nguồn đầu tiên ưu tiên sử dụng là dự trữ thương mại của doanh nghiệp.
Tiếp tới là nguồn dự trữ sản xuất tại các doanh nghiệp lọc dầu.
Và cuối cùng mới dùng tới nguồn dự trữ quốc gia.
Bối cảnh căng thẳng vừa qua nhưng vẫn chưa dùng tới nguồn dự trữ quốc gia.
Tuy nhiên thì hiện nguồn này mỏng nên cần phải nâng lên.
Sách giáo khoa sẽ được bổ sung vào danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá khi sửa đổi luật giá.
Theo nghị quyết của Quốc hội thì thông tin đó là theo thông tin từ nghị quyết của Quốc hội và thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Nghị quyết kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 được thông qua vào chiều ngày 16 tháng 6.
Nêu rõ trước mắt Chính phủ chỉ đạo các bộ liên quan có biện pháp hạ giá sách giáo khoa.
Phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội, tiếp tục thực hiện chính sách hỗ trợ hoặc trợ giá sách giáo khoa.
Với học sinh có hoàn cảnh khó khăn, miền núi, vùng cao, đồng bào dân tộc thiểu số.
Các đơn vị nghiêm túc thực hiện đúng quy định về tài liệu tham khảo chống lãng phí.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, việc các nhà xuất bản kê khai giá như hiện nay.
Có thể dẫn đến hiện tượng giá cao thấp khác nhau.
Trong khi đó, sách giáo khoa thuộc nhóm vật tư giáo dục thiết yếu của học sinh.
Ảnh hưởng đến an sinh xã hội, đặc biệt là người dân vùng khó khăn.
Vì vậy, Bộ Giáo dục Đào tạo kiến nghị Bộ Tài chính và Chính phủ xem xét đưa sách giáo khoa.
Vào danh mục hàng hóa do nhà nước định giá để trình Quốc hội quyết định.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé